Nhanh chóng, bất ngờ, công khai và liều lĩnh.
Đó là những đặc điểm của những đối tượng thực hiện hành vi cướp và cướp giật tài sản.
Đội phòng ngừa đấu tranh tội phạm cướp, cướp giật tài sản.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an thành phố Hà Nội đã triệt xóa được một băng cướp.
Gồm bốn đối tượng là Trần Quốc Khánh, Vũ Tuấn Anh, Nguyễn Văn Sinh và Phạm Thế Sơn.
Tất cả đều đang ở độ tuổi thành niên.
Để có tiền tiêu xài, ổ nhóm này đã lên kế hoạch rủ nhau đi cướp và cướp giật tài sản.
Bọn chúng đã gây ra 16 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đây là nạn nhân trong vụ cướp của bọn chúng.
Lợi dụng sự sơ hở trong quá trình tham gia giao thông và địa điểm vắng vẻ.
Nên nạn nhân đã bị các đối tượng cướp chiếc điện thoại khi đang cầm trên tay.
Ngày hôm đấy thì là tầm trưa, tầm hơn 1 giờ trưa.
Thì tôi có lưu thông trên đường Yên Nội của phường Liên Mạc, Bắc Từ Liêm.
Thì là có hai đối tượng đi đằng sau và áp sát bên tay trái và.

Thì có hô hoán, có đuổi theo và hô nhờ mọi người giúp đỡ.
Nhưng mà lúc đấy thì người dân xung quanh cũng đang bận việc đồng ấy.
Nên là cũng không để ý đến lời hô.
Sau khi nó cướp được điện thoại của tôi thì cái tên ngồi đằng sau.
Tên lấy điện thoại của tôi đã còn giơ điện thoại của tôi lên và trêu.
Coi như là tao đã cướp điện thoại được của mày rồi.
Lúc đấy là đường vắng ạ, nó thuộc đường làng.
Và xung quanh người ta chỉ ở bên dưới ruộng.
Người ta lúa hoặc là hoa gì đấy thôi.
Ổ nhóm này thực hiện hành vi cướp giật là để có tiền tiêu xài, nướng vào game.
Có đối tượng còn dùng tiền để nuôi người yêu.
Chỉ trong tháng 12, bốn đối tượng đã thực hiện chót lọt 6 vụ cướp và cướp giật tài sản trên địa bàn nội đô.
Việc cướp giật tài sản thì em là người khởi xướng.
Còn cướp tài sản thì là sơ.
Đã thu hồi vật chứng gồm điện thoại di động các đối tượng đã cướp giật được.
Thu giữ một xe mô tô đã tháo biển số là phương tiện mà các đối tượng sử dụng để thực hiện hành vi phạm tội.
Về phương thức thủ đoạn của các đối tượng hoạt động cướp giật thì nó cũng không có gì mới.
Các đối tượng sử dụng xe máy không đeo biển số hoặc đeo biển số giả.
Đi trên các cái tuyến đường khi phát hiện phụ nữ có đeo.
Túi xách hoặc là cầm điện thoại sơ hở thì áp sát cướp giật và tẩu thoát.
Cướp giật tài sản thường diễn ra nhanh và bất ngờ.
Tính chất nguy hiểm của loại tội phạm này thể hiện ở chỗ.
Các đối tượng có thể gây án liên tục, thậm chí trong một ngày gây ra nhiều án.
Chúng thường chọn các tuyến giao thông vắng vẻ, ít người qua lại để dễ tẩu thoát.
Đối tượng mà bọn chúng nhắm tới là phụ nữ.
Các đối tượng thường hoạt động vào cái giờ buổi trưa và cuối giờ chiều.
Vì vậy chúng tôi đã triển khai các biện pháp để tổ chức đấu tranh triệt phá.
Đối với cái ổ nhóm này trong thời gian vừa qua đạt cái kết quả rất là tốt.
Một thực tế cho thấy ngày càng nhiều vụ cướp giật liên quan đến các đối tượng.
Mà tuổi đời còn khá trẻ.
Có nhiều nguyên nhân dẫn đến các đối tượng trẻ phạm tội.
Trong đó, hai nguyên nhân thường thấy là do.
hành vi cướp giật tài sản không chỉ là chiếm đoạt tài sản
Mà có được những cái cuộc sống tốt hơn thông qua việc tước đoạt đi cái tài sản người khác và thậm chí là tước đoạt cả cái mạng sống của người khác nữa.
Hành vi cướp giật tài sản không chỉ là chiếm đoạt tài sản mà còn gây nguy.
Hiểm đến tính mạng của các nạn nhân. Phần lớn các đối tượng cướp giật tài sản.
Đều ra tay bất ngờ khi các nạn nhân đang lưu thông trên đường.
Hoặc trong tình huống bất khả kháng.
Chính điều này sẽ gây ra những vụ tai nạn nguy hiểm.
Uy hiếp sức khỏe, tính mạng của nạn nhân.
Chị em phụ nữ khi đi trên đường thì không nên vừa đi vừa nghe điện thoại.
Và khi có điện thoại thì nên dừng xe đỗ vào vỉa hè.
Nghe xong rồi hãy tiếp tục đi.
Và cũng phụ nữ thì không nên đeo túi xách sơ hở.
Và nếu mà đi xe máy thì có cốp.
Thì các chị em tự nên cho túi xách vào trong cốp.
Khi xảy ra cái vụ việc bị đối tượng cướp giật.
Thì không nên đuổi theo đối tượng.
Vì cái việc đuổi theo đối tượng rất nguy hiểm.
Rất dễ xảy ra những vụ việc va chạm giao thông.
Dẫn đến ngã và gây ra cái hậu quả thương tích rất chi là khó lường.
Mà nên chú ý quan sát.
Về cái đặc điểm của đối tượng, phương tiện của đối tượng sử dụng.
Và sau đó thì đến cơ quan công an trình báo ngay.
Để có các cái biện pháp điều tra truy xét sớm.
Cuối năm là thời điểm mà nhiều loại tội phạm lộng hành.
Các ổ nhóm cướp giật tài sản cũng lợi dụng sự sơ hở.
Bận bịu của người dân mà thực hiện hành vi vô pháp.
Cơ quan công an khuyên cáo.
Khi đi trên đường, nếu thấy có người khả nghi bám theo.
Người dân cần bình tĩnh, tìm chỗ đông người để được trợ giúp.
Nếu bị cướp giật thì phải kịp thời trấn tĩnh, chi hô.
Để được sự hỗ trợ của những người xung quanh.
Đồng thời cố gắng ghi nhớ đặc điểm, hình dáng đối tượng.
Để cung cấp cho cơ quan công an nhanh chóng truy bắt thủ phạm.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của lực lượng công an.
Thì mỗi người cần phải nâng cao cảnh giác.
Hạn chế tối đa những điều kiện thuận lợi.
Mà kẻ xấu có thể lợi dụng.
Để thực.
Hiện hành vi phạm tội.
Và điều quan trọng nhất là phải luôn trang bị cho bản thân mình.
Những kiến thức cần thiết trong việc tự phòng, tự bảo quản tài sản của chính mình.